Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Cơn bão số 13 đã quét qua nhiều tỉnh miền Trung và khiến cho hàng nghìn ngôi nhà bị tốc mái.
Cây xanh gãy đổ và bờ biển tang hoang.
Bão số 13 đã khiến 18 người bị thương khi chẳng chống nhà ở, 5 nhà tạm bị sập.
Hơn 1.500 nhà bị tốc mái, tập trung tại tỉnh Thừa Thiên Huế, 13 tàu thuyền bị chìm tại khu neo đậu.
Hai sự cố lưới điện đường dây 110 kV, 17 trụ điện bị gãy đổ.
Quốc lộ 48E hiện đang ngập ở mức 0,6 mét.